Toàn quốc đã xảy ra 1.178 vụ tai nạn giao thông, làm 559 người thiệt mạng và 841 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước đã giảm 260 vụ, giảm 71 người thiệt mạng và giảm 231 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 1.169 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 555 người.
Bị thương 839 người, giảm hơn 250 vụ, giảm 66 người chết và giảm 228 người bị thương so với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông làm 3 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Tuyến đường thủy xảy ra 3 vụ làm một người thiệt mạng, không có người bị thương.
Tuyến hàng hải trong tháng 11 không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 11 tháng qua, toàn quốc đã xảy ra 10.137 vụ tai nạn giao thông.
Làm hơn 5.100 người thiệt mạng và hơn 7.000 người bị thương.
So với 11 tháng năm 2020.
Số vụ tai nạn giao thông đã giảm 3.329 vụ.
Số người thiệt mạng giảm 1.104 người và số người bị thương đã giảm 2.950 người.